Sau khi gây án, Phúc lái xe bỏ trốn khỏi hiện trường. Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Chư Pưh đã rà soát các mối quan hệ, liên hệ với thân nhân của Phúc để vận động đối tượng ra đầu thú, đồng thời triển khai các tổ công tác tập trung truy xét nóng.
Đến 23 giờ cùng ngày, sau nỗ lực thuyết phục của cơ quan công an và gia đình, Phúc đã đến công an xã Ia Hờ Rú, huyện Chư Pưh, đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Được biết, Nguyễn Văn Phúc từng có tiền án cũng với tội danh trên nhưng đã được ra tù vào năm 2022.
Công an huyện Chư Pư đã bàn giao đối tượng Nguyễn Văn Phúc vào hồ sơ vụ việc.
Cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Gia Lai tiếp tục điều tra, thụ lý theo thẩm quyền.
Ngày 22 tháng 3, các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Đồng Phú vẫn đang khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân một người đàn ông tử vong bất thường dưới giếng nước.
Sự việc xảy ra vào chiều tối ngày 21 tháng 3 tại địa bàn xã Tân Phước, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước. Nạn nhân là anh Trần Văn Hát, 39 tuổi.
Theo thông tin ban đầu, một người dân tại xã Tân Phước có thuê anh Hát và Lê Văn Cảnh đến nhà.
Để đào giếng, anh Cảnh đứng phía trên miệng giếng để điều khiển máy tời đất, còn anh Hát ở dưới giếng đào đất.
Trong lúc làm việc, anh Cảnh gọi anh Hát nhưng không thấy trả lời, nghi ngờ anh Hát gặp nạn nên anh Cảnh chi hô mọi người đến hỗ trợ, đồng thời báo lực lượng công an.
Nhận tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã huy động phương tiện chuyên dụng và nhiều cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường để cứu nạn nhân.
Tuy nhiên, khi đưa anh Hát lên trên thì người này đã tử vong.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, ghi nhận liên tiếp xảy ra các vụ việc đau lòng do mâu thuẫn tình cảm.
Mới đây tại Đồng Nai, trong lúc xảy ra mâu thuẫn, một đối tượng đã dùng dao tấn công hai mẹ con người tình, gây thương tích nặng rồi đập phá đồ đạc.
Tối ngày 22 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai xác nhận đơn vị đang tạm giữ hình sự đối với Phạm Thanh Sơn, 48 tuổi, ngụ tại phường Bửu Hòa, thành phố Biên Hòa, để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, tối ngày 20 tháng 3, sau khi đi nhậu rồi về nhà tại phường Biểu Hòa, Phạm Thanh Sơn và chị NTMT, 41 tuổi, đang sống với Sơn như vợ chồng, xảy ra mâu thuẫn.
Lúc này, Sơn lấy dao tấn công khiến cho chị T và cháu PA sinh năm 2011, con gái chị T bị thương. Sau đó, Sơn còn đập phá một số tài sản khác của mẹ con chị T.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, chị T và cháu Pa được hàng xóm đưa đi cấp cứu.
Hiện sức khỏe chị T và cháu Pa đã ổn định.
Liên quan vụ việc trên, lực lượng chức năng thành phố Biên Hòa đang tạm giữ Sơn, đồng thời tiếp tục giám định thương tích của chị T và cháu PA để phục vụ công tác điều tra.
Ngày 22 tháng 3, Công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã đấu tranh làm rõ, bắt giữ đối tượng Lô Văn Quỳnh, sinh năm 1972, trú tại tỉnh Nghệ An, về hành vi đục phá kết sắt trộm cắp tài sản.
Mới ra tù chưa được bao lâu, Quỳnh lại tìm cách đột nhập vào nhà dân, đục phá két sắt để trộm cắp tài sản.
Trước đó vào tối ngày 19 tháng 3, Công an huyện Cư Mờ Ga nhận được tin báo của gia đình bà PTM, sinh năm 1986, ở buôn Ea Sang B, xã Ea Hờ Đinh, huyện Cư Mờ Ga, về việc bị đối tượng cậy cửa đột nhập vào nhà, đục két sắt lấy trộm tài sản.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định đây là vụ án phức tạp, đối tượng hoạt động mang tính chất chuyên nghiệp.
Thời điểm xảy ra vụ việc, gia đình bị hại đi vắng, không có người chứng kiến, không có video, hình ảnh đối tượng.
Trước tình hình trên, lãnh đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Mờ Ga đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự phối hợp với các lực lượng liên quan khẩn trương triển khai lực lượng, phương tiện để tập trung xác minh, quyết tâm truy bắt đối tượng trong thời gian sớm nhất, thu hồi tài sản cho người dân.
Với tinh thần tích cực khẩn trương và áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Cư Mờ Ga đã xác định được thủ phạm gây ra vụ trộm cắp trên là Lô Văn Quỳnh, sinh năm 1972, trú tại tỉnh Nghệ An.
Thông tin từ cơ quan công an cho biết, Quỳnh là đối tượng sống lang thang, không có nghề nghiệp và đã có 4 tiền án về các tội chiếm đoạt vũ khí quân dụng, cướp tài sản, cưỡng đoạt tài sản, trộm cắp tài sản, mới ra tù vào tháng 7 năm 2000.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 9 giờ ngày 21 tháng 3, Công an huyện Cư Mờ Ga đã bắt giữ được Lô Văn Quỳnh.
Tại cơ quan công an, đối tượng Quỳnh đã thừa nhận toàn bộ hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Theo đó vào chiều ngày 19 tháng 3, Quỳnh đón xe dịch vụ đi từ thành phố Buôn Ma Thuột đến xã Ea Hờ Đinh tìm tài sản để trộm cắp.
Khi thấy gia đình bà M đi vắng không có ai ở nhà nên Quỳnh đã cậy cửa, đột nhập vào nhà, đục phá kết sắt lấy trộm số tiền 14 triệu đồng.
Sau khi lấy được tài sản, Quỳnh mang lên thành phố Buôn Ma Thuột để tiêu xài.
Ngày 21 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Mờ Ga đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Lô Văn Quỳnh để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Thời gian gần đây xảy ra rất nhiều các vụ cướp tài sản táo tợn.
Các đối tượng thậm chí sử dụng hung khí, vũ khí nóng nhằm chống trả lại nạn nhân cũng như lực lượng chức năng khi bị phát hiện truy đuổi.
Mới đây tại Đồng Nai, khi phát hiện cảnh sát truy bắt, hai tên cướp giật đã nổ súng rồi nhanh chóng lẩn trốn.
Ngày 22 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt khẩn cấp Nguyễn Trung Thảo, tức Thảo Lai, 30 tuổi, và Trần Hoàng Kim Phát, tức Phát Lượng, 26 tuổi, cùng ngụ tại huyện Trảng Bom, để tiếp tục điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Theo thông tin ban đầu, vào sáng ngày 10 tháng 3, Thảo Lai và Phát Lượng đã cướp giật dây chuyền vàng trị giá gần 18 triệu đồng của một người phụ nữ trên địa bàn thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sau khi gây án, nghi can lấy xe máy tẩu thoát về hướng Đồng Nai.
Quá trình đeo bám, các trinh sát hình sự tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và quần chúng nhân dân đuổi theo đến xã Châu Pha thì hai tên cướp đã nổ nhiều phát súng về hướng người truy đuổi, sau đó tiếp tục tăng ga bỏ chạy về hướng Đồng Nai.
Tiếp nhận thông tin của Công an Bà Rịa Vũng Tàu, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an huyện Trảng Bom nhanh chóng thu thập các tài liệu về đối tượng nghi vấn trên địa bàn huyện Trảng Bom, đặc biệt chú ý đặc điểm phương tiện di chuyển của đối tượng này.
Đến ngày 11 tháng 3, cảnh sát phát hiện bắt giữ Thảo và Phát khi đang ngồi trong một quán cà phê ở huyện Trảng Bom.
Khám xét nơi ở của hai nghi can, công an thu giữ một súng ngắn, hai viên đạn và một số dụng cụ, phương tiện khác.
Bước đầu, các đối tượng khai nhận từ tháng 12 năm 2023 đến ngày bị bắt đã thực hiện 8 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và nhiều vụ trộm cắp tài sản tại Đồng Nai.
Thưa quý vị, gần đây, sự việc trường quốc tế Mỹ Việt Nam cho học sinh tạm nghỉ học do phần lớn giáo viên không đi dạy vì các khoản lương, bảo hiểm chưa được thanh toán, đồng thời nợ tiền phụ huynh lên tới 3.200 tỷ đang gây xôn xao dư luận.
Đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết, chủ trường đang nhờ các quỹ đầu tư vào tái cấu trúc lại nhà trường.
Chính vì vậy mới có tình trạng chậm trả lương cho giáo viên, khiến giáo viên đình công.
Hiện một nhóm phụ huynh AISVN đã ký và gửi đơn cầu cứu khẩn cấp đến cơ quan chức năng tại tp hcm.
Phụ huynh cho biết hơn 90% gia đình đã đóng tiền đầy đủ cho con mình theo học hết cấp 3 ở trường AISVN dưới hợp đồng cho vay hoặc hợp đồng góp vốn đầu tư.
Chiều ngày 21 tháng 3, tại cuộc họp báo về tình hình kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, bà Lê Thụy Mỹ Châu, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo đã cung cấp thông tin về vụ việc hơn 1.200 học sinh phải nghỉ học do giáo viên đình công xảy ra tại trường Quốc tế Mỹ Việt Nam.
Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam có 129 giáo viên nước ngoài, 26 giáo viên Việt Nam.
Tình trạng giáo viên nhà trường đình công xảy ra từ ngày 4 tháng 3. Tại thời điểm đó, có khoảng 53 giáo viên nghỉ việc.
Tình trạng này kéo dài đến ngày 20 tháng 3.
Khi có đến 85 giáo viên nghỉ việc.
Qua các buổi làm việc với hội đồng nhà trường, chủ đầu tư cho biết đang gặp khó khăn về phương án tài chính kể từ khi dịch bệnh COVID-19 đến giờ.
Ngoài ra, chủ trường đang nhờ các quỹ đầu tư vào tái cấu trúc lại nhà trường.
Chính vì vậy mới có tình trạng chậm trả lương cho giáo viên, khiến giáo viên đình công.
Vào tháng 9 năm ngoái, nhiều phụ huynh đã kéo đến trường AISVN yêu cầu bà Út Em, Chủ tịch Hội đồng Quản trị trường thanh toán tiền theo hợp đồng hoàn vốn.
Phụ huynh cho nhà trường.
Vay từ vài tỷ đến chục tỷ, số tiền theo cấp học của con, không tính lãi suất trong suốt thời gian nhà trường đào tạo học sinh.
Đổi lại, học sinh sẽ được học tập trong trường với mức phí không đồng.
Khi học sinh hết thời gian học tập, chuyển trường hoặc nghỉ học vì lý do sức khỏe, trường quốc tế Mỹ sẽ hoàn trả số tiền đã vay trong thời gian nhất định.
Thế nhưng, đến hạn trả tiền, trường vẫn không hoàn trả khiến nhiều phụ huynh tập trung tại cổng đòi nợ.
Số khác làm đơn kiện lên tòa án yêu cầu trả tiền và lãi suất.
ISVN là một trong những trường phổ thông có mức học phí đắt đỏ nhất tp hcm, với mức học phí của trường từ mầm non đến lớp 12 là từ 280 triệu đến 725 triệu một năm.
Mức học phí trên chưa tính hàng loạt các khoản phí khác như phí hồ sơ đầu vào, phí ghi danh, phí chương trình phát triển Anh ngữ, các chương trình hoạt động trải nghiệm học tập thực tế, các bài thi của tổ chức bên ngoài.
Phí hồ sơ đầu vào của mỗi học sinh từ 1,5 triệu đến 2,5 triệu tùy cấp học.
Phí ghi danh của trường theo từng khối lớp.
Động từ 25 đến 45 triệu đồng. Phí chương trình phát triển Anh ngữ bổ sung từ 40 đến 50 triệu đồng một năm.
Chuyển sang thông tin tiếp theo, hai công chức hải quan Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Phú Mỹ, Cục Hải quan tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bị cáo buộc nhận tiền chung chi, không thực hiện đầy đủ quy trình giám sát hải quan và tạo điều kiện cho các đối tượng mua bán dầu FODO từ các tàu quốc tế mà không khai báo.
Ngày 23 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Hồ Việt Tân, 61 tuổi, quê Tiền Giang và Bùi Huỳnh Bá Phước, 40 tuổi, Bà Rịa Vũng Tàu về tội nhận hối lộ.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn thi hành.
Cả hai bị can cùng là công chức hải quan Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Phú Mỹ, Cục Hải quan tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đây là kết quả của quá trình điều tra mở rộng vụ án buôn lậu dầu FODO do đối tượng Lê Tấn Hòa, 48 tuổi, ngụ quận 7, cùng đồng phạm thực hiện.
Theo công an, Hòa cùng đồng phạm núp bóng pháp nhân công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải xăng dầu Sài Gòn Transco.
Thực hiện các hợp đồng vận chuyển tàu FODO thuộc diện tạm nhập, tái xuất.
Từ tổng kho xăng dầu Nhà Bè giao cho các tàu quốc tế đang neo đậu tại khu vực sông Đồng Nai, cảng Phú Mỹ, Vũng Tàu, cảng Lotus.
Để móc nối với các thuyền trưởng, máy trưởng để mua lại một phần dầu FODO thuộc lô hàng vận chuyển cho tàu nước ngoài.
Sau đó các đối tượng cất giấu dầu FO, DO vào khoang bí mật được thiết kế trên xà lan của công ty.
Để vận chuyển về tiêu thụ tại thị trường nội địa mà không làm thủ tục khai báo hải quan theo quy định.
Các cán bộ hải quan bị khởi tố khai nhận đã nhận tiền trung chi của Hòa và các nhân viên Sài Gòn Transco.
Để không thực hiện đầy đủ quy trình giám sát hải quan theo quy định.
Tạo điều kiện để Hòa và đồng bọn mua bán dầu FODO.
Từ các tàu quốc tế mà không khai báo hải quan.
Liên quan đến vụ án trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố 8 bị can.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi buôn lậu, đưa nhận hối lộ và đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Thưa quý vị, ngày 23 tháng 3, Công an quận Long Biên và các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Hà Nội.
Đang điều tra làm rõ vụ tai nạn nghiêm trọng do một xe taxi phóng nhanh.
đâm vào nhiều phương tiện đang dừng đèn đỏ, làm hai nạn nhân nguy kịch.
Cụ thể vào khoảng 23 h 10 phút ngày 22 tháng 3 tại ngã tư Ngô Gia Tự, Đặng Vũ Hỷ.
Nguyễn Cao Luyện, quận Long Biên, thành phố Hà Nội. Một xe taxi đi từ dốc theo hướng về Đặng Vũ Hỷ.
Mặc dù có tín hiệu đèn đỏ, nhiều phương tiện đang dừng đỗ.
Chiếc xe taxi vẫn chạy với tốc độ cao giữa ngã tư.
Khi lách qua một ô tô đang dừng đỗ, xe taxi đâm trực diện vào một đôi nam nữ đi xe máy.
Đang đứng chờ đèn đỏ và chỉ dừng lại khi va chạm với một ô tô khác giữa ngã tư.
Tại hiện trường ghi nhận hai nạn nhân đi xe máy còn rất trẻ.
Nạn nhân nữ bị ô tô chèn qua người, chiếc xe máy bị kéo lê dưới bánh xe taxi ra giữa ngã tư.
Xe taxi sau khi va chạm với một ô tô khác mới dừng lại.
Nhận được tin báo, Công an quận Long Biên và đội cảnh sát giao thông số 5.
Công an thành phố Hà Nội khẩn trương có mặt đưa các nạn nhân đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch và điều tra vụ việc.
Thông tin ban đầu, xe taxi gây tai nạn là taxi Long Biên.
Biển kiểm soát 30A 48X91.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Thông tin từ Công an thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai cho biết.
Đơn vị đang phối hợp với các đơn vị liên quan để điều tra.
làm rõ vụ sập giàn giáo tại một công trình xây dựng khiến hai thợ xây thương vong.
Thông tin ban đầu, khoảng 15 h ngày 20 tháng 3.
Trong quá trình xây nhà tại tổ 8, phường Phù Đồng, thành phố Pleiku.
Hai thợ xây là anh Phạm Tấn Hải, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Và anh Nguyễn Văn Sang, sinh năm 1974.
Trú tại phường Tri Lăng, thành phố Pleiku.
Leo lên giàn giáo ở tầng 2 thì bất ngờ bị sập.
Hai nạn nhân ngã ở độ cao khoảng 10 mét xuống đất.
Bị vật cứng đè lên người.
Vụ việc khiến anh Hải bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định nhưng tử vong sau đó.
Anh Sang bị thương nặng ở vùng đầu.
được đưa đi cấp cứu ở bệnh viện Chợ Giấy, tp hcm.
Vụ việc hiện đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thời gian gần đây,
Liên tiếp xảy ra các vụ va chạm giữa tàu hỏa với phương tiện giao thông khác, gây thiệt hại về người và của. Mới đây tại Huế đã xảy ra.
Vụ việc tương tự khiến cho một nam shipper tử vong thương tâm.
Theo đó, chiếc xe máy của nạn nhân di chuyển băng qua đường dây.
đã bất ngờ va chạm với chiếc tàu hỏa đang chạy theo hướng Bắc Nam.
Ngày 22 tháng 3, thông tin từ Ủy ban nhân dân phường Thủy Châu.
Thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Trên địa bàn phường vừa xảy ra vụ tai nạn đường sắt.
khiến một người đàn ông tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 10 giờ 40 phút cùng ngày.
Người đàn ông chưa rõ danh tính điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 75 B 6 xx.
Di chuyển băng qua đường dây tại km 698 50 trên tuyến đường sắt Bắc Nam.
Đoạn đi qua tổ dân phố 5, phường Thủy Châu.
thì bất ngờ xảy ra va chạm với tàu se 1 đang chạy theo hướng bắc nam.
Hậu quả, sau cú va chạm mạnh giữa hai phương tiện.
Người đàn ông điều khiển xe máy bị thương nặng rồi tử vong ngay sau đó.
Chiếc xe máy bị hư hỏng nặng, thùng hàng sau xe văng ra xa.
Nhận được tin báo.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt để bảo vệ hiện trường.
Đồng thời tiến hành điều tra, làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Qua khám nghiệm, bước đầu, cơ quan chức năng xác định nạn nhân là một người đàn ông khoảng 30 tuổi.
làm nghề shipper, trú tại địa bàn thị xã Hương Thủy.
Ngay sau khi hoàn tất các thủ tục pháp lý.
Người đàn ông đã được cơ quan chức năng bàn giao cho gia đình đưa về tổ chức hậu sự.
Theo chính quyền địa phương, vị trí xảy ra vụ tai nạn thương tâm là lối đi được mở tự phát băng qua đường ray.
Lối đi này không có gác chắn, cảnh báo tự động và từng được lực lượng chức năng rào đóng, không cho xe cộ qua lại.
Thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ hỏa hoạn gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Mới đây tại Hà Nội đã xảy ra vụ cháy tại một bệnh viện trên địa bàn quận Đống Đa.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng cứu hỏa đã nhanh chóng triển khai đội hình dập tắt đám cháy.
Bùng phát tại khu vực để máy giặt và chứa đồ quần áo, chăn ga trong khu vực bệnh viện Đông Đô.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 2 giờ ngày 23 tháng 3 tại khu vực để máy giặt và chứa đồ quần áo, chăn ga.
Nằm trong khu vực bệnh viện Đông Đô, phường Phương Liên, quận Đống Đa, Hà Nội đã bất ngờ xảy ra cháy.
Do chất liệu cháy là nhựa vải nên đã tạo ra nhiều khói khí đậm đặc và bùng phát nhanh.
Phát hiện cháy, lực lượng tại cơ sở đã thông báo thoát nạn, huy động xử lý và hướng dẫn di chuyển người đến nơi an toàn.
Đồng thời xin chi viện lực lượng cứu hỏa hỗ trợ.
Sau khi nhận được tin báo từ Trung tâm Chỉ huy Thông tin Công an thành phố, Công an quận Đống Đa đã nhanh chóng điều động cán bộ.
Chiến sĩ và phương tiện đến làm nhiệm vụ.
Tiếp cận hiện trường, xác định vị trí xuất phát cháy là tầng 1, khu vực chứa đồ đạc, máy giặt.
Lực lượng cứu hỏa đã nhanh chóng tìm kiếm cứu nạn, triển khai đội hình dập tắt đám cháy.
Được biết, bệnh viện Đông Đô cao 8 tầng, hàng ngày đón lượng bệnh nhân đông.
Tuy nhiên, thời điểm xảy ra cháy vào rạng sáng nên việc xử lý không quá phức tạp.
Rất may khu vực cháy là phòng để máy giặt tại tầng 1 nên đã không gây hậu quả, không có thương vong về người.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ. Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật được. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Mới đây trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa

xin mời quý vị cùng theo dõi
các bạn có thể nhớ like và share video này để ủng hộ kênh của chúng tôi
Tốc độ cao, mang theo gậy tre lạng lách đánh võng trên đường. Trước đó, ngày 21 tháng 3, qua đoạn video clip trên mạng xã hội Facebook có hình ảnh ba thanh niên điều khiển xe mô tô chở ba người không đội mũ bảo hiểm, mang theo gậy tre, xe chạy với tốc độ cao, lạng lách đánh võng trên đường Nguyễn Lương Bằng, phường Văn Đầu, quận Kiến An.
Hiện lực lượng HP22 đã bàn giao hồ sơ vụ việc cho cơ quan cảnh sát điều tra, Công an quận Kiến An, củng cố tài liệu, hoàn chỉnh hồ sơ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An mới đây cho biết.
Tạm giữ Đoàn Văn Huy sinh năm 2004, ngụ tại thị trấn Đồi Ngô, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 5 giờ 10 phút ngày 20 tháng 3, tại cụm công nghiệp Liên minh, ấp Bình Tiền 2, xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa.
Đoàn Văn Huy điều khiển xe máy có gắn biển số giả, áp sát xe máy do ông VHT sinh năm 1954, ngụ phường An Lạc, quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh đi cùng chiều, rồi giật lấy túi xách đang treo trên xe.
Bên trong có một chiếc điện thoại di động trị giá khoảng 4 triệu đồng rồi tăng ga bỏ chạy. Tuy nhiên, ông Tê đã nhanh chóng đạp ngã tên cướp, lấy lại tài sản.
Tiếp đó, Đoàn Văn Huy dùng bình xịt hơi cay thủ sẵn trong người chống trả để tẩu thoát. Được quân chúng hỗ trợ, Đoàn Văn Huy đã bị bắt giữ và giao cho cơ quan công an. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.

Và phong cách world music đã tạo nên không khí hào hùng và ấn tượng về một Bình Định tinh hoa từ lịch sử, văn hóa đến thiên nhiên và con người.
Ngọn đuốc khai mạc được thắp lên trong đêm 22 tháng 3. Dẫn đầu đội thắp đuốc là hai vận động viên xuất sắc của UIM ABP Aquabike Championship 2023, tay đua Gemini Perez và Jessica Chavan, đương kim vô địch Sky.
qua các hoạt động giao lưu từ nghệ thuật truyền thống đến hiện đại amazing bình dennig fest hai nghìn hai mươi bốn
Qua các hoạt động giao lưu, từ nghệ thuật truyền thống đến hiện đại, Amazing Bình Định Fest 2024.
Mở ra không gian chia sẻ và kết nối du khách trong và ngoài nước.
Lễ khai mạc Amazing Bình Định Fest khép lại với màn bắn pháo hoa rực rỡ.
Tuần lễ Amazing Bình Định Fest 2024 hứa hẹn mang đến cho du khách.
Một hành trình khám phá văn hóa Việt Nam đa dạng và đầy màu sắc.
Sáng ngày 22 tháng 3, tại Trung tâm Huấn luyện Quân sự Quốc gia 4 tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Tiểu ban diễu binh diễu hành tổ chức hợp luyện các lực lượng vũ trang tham gia diễu binh, diễu hành.
Tại lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, mùng 7 tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm 2024.
Thượng tướng Nguyễn Tân Cương, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã chủ trì kiểm tra huấn luyện, hợp luyện diễu binh, diễu hành.
Diễu binh, diễu hành được tổ chức vào sáng ngày 7 tháng 5 năm 2024.
Sau lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ tại sân vận động tỉnh Điện Biên.
Với sự chuẩn bị thành phần gồm 5 lực lượng: lực lượng pháo lễ, lực lượng không quân bay chào mừng.
Lực lượng diễu binh, diễu hành cùng khối nghi trượng, lực lượng diễu binh do Bộ Quốc phòng chủ trì.
Phối hợp với Bộ Công an đảm nhiệm, lực lượng diễu hành của khối quần chúng.
Lực lượng diễu hành của khối nghệ thuật, lực lượng làm nền trên sân gồm 27.
Khối, trong đó lực lượng vũ trang 7 khối, lực lượng quần chúng 20 khối, lực lượng xếp hình xếp chữ.
Phần diễu binh của quân đội, dân quân tự vệ có sự tham gia của đầy đủ các lực lượng.
Khối nữ quân nhạc, khối chiến sĩ Điện Biên, các khối sĩ quan, lục quân, hải quân, phòng không, không quân.
Biên phòng, cảnh sát biển, nữ sĩ quan quân y, lực lượng tác chiến không gian mạng, lực lượng gìn giữ hòa bình Việt Nam nữ.
Các khối chiến sĩ, lục quân, đặc công, đặc nhiệm, khối nữ dân quân các dân tộc Tây Bắc, khối nữ du kích miền Nam, khối Hồng Kỳ.
Đây là lần hợp luyện đầu tiên của lực lượng diễu binh diễu hành của quân đội, dân quân tự vệ cho sự kiện này.
Qua theo dõi, kiểm tra hợp luyện, Thượng tướng Nguyễn Tân Cương đánh giá, mặc dù thời gian huấn luyện.
Luyện tập không dài, khoảng một tháng, trong điều kiện thời tiết gặp nhiều khó khăn, mưa rét ở miền Bắc.
Tuy có những tồn tại nhất định, song lực lượng của quân đội, dân quân tự vệ được tham gia diễu binh, diễu hành.
Đã phát huy tinh thần trách nhiệm, khắc phục khó khăn, bước đầu hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Nhấn mạnh thời gian từ nay đến ngày diễn ra lễ kỷ niệm còn khoảng 6 tuần, Thượng tướng Nguyễn Tân Cương cho rằng.
Điều kiện gấp rút đòi hỏi các lực lượng phải nỗ lực cao nhất trong huấn luyện, luyện tập.
Để hoàn thành mục đích, yêu cầu đề ra, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam yêu cầu từng cá nhân tham gia.
Quán triệt sâu sắc vị trí, ý nghĩa của diễu binh, diễu hành trong lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Công tác tổ chức huấn luyện cần thực sự cơ bản, lấy luyện tập cơ bản của từng người, từng tổ, từng hàng là chính.
Làm cơ sở để luyện tập hiệp đồng động tác trong mỗi khối, đạt được yêu cầu đúng, đều, mạnh, đẹp, thống nhất.
Nắm chắc từng động tác, giữ nghiêm điều lệnh, duy trì đúng khoảng cách giữa các khối trường và mỗi khối.
Khi hợp luyện, cần thể hiện tinh thần đoàn kết, hiệp đồng, tính thống nhất, trang nghiêm, hùng mạnh của quân đội chính quy.
Thượng tướng Nguyễn Tân Cương yêu cầu, sau mỗi ngày, mỗi tuần huấn luyện, hợp luyện, các giáo viên, cán bộ quản lý phải ghi chép.
Theo dõi kết quả huấn luyện của từng người, từng hàng, rút kinh nghiệm kịp thời, có biện pháp bồi dưỡng.
Luyện tập riêng đối với những cá nhân, bộ phận còn thiếu sót.
Tiểu ban diễu binh diễu hành, ban tổ chức các đơn vị cần thực hiện đúng điều lệnh, duy trì nghiêm các chế độ xây dựng chính quy.
Thực hiện tốt nội quy, quy định của tiểu ban diễu binh, diễu hành và của đơn vị.
Điều hành huấn luyện, hợp luyện đúng chương trình đã xác định, đảm bảo an toàn tuyệt đối về người, vũ khí trang bị.
Tổng tham mưu trưởng Nguyễn Tân Cương yêu cầu các lực lượng phục vụ đảm bảo nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Hiệp đồng chặt chẽ, tạo điều kiện tốt nhất về nơi ăn, ở sinh hoạt, chăm sóc sức khỏe cho các lực lượng.
Chuẩn bị chú đáo, đảm bảo tốt nhất về điều kiện sân bãi, vật chất trong suốt quá trình huấn luyện, hợp luyện.
Thưa quý vị, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội mới đây vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị trên địa bàn thành phố.
Nghiêm túc thực hiện công tác tuyển sinh vào các trường mầm non, lớp 1, lớp 6 và lớp mười.
trung học phổ thông năm học hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, thời gian qua, Sở nhận được thông tin phản ánh về một số cơ sở giáo dục.
Trên địa bàn thành phố tổ chức công tác tuyển sinh năm học 2024 2025 khi sở chưa ban hành văn bản hướng dẫn tuyển sinh.
Trong đó có việc yêu cầu nộp tiền giữ chỗ hoặc thu giữ hồ sơ của học sinh gây khó khăn.
Bức xúc cho học sinh, cha mẹ học sinh và dư luận xã hội.
Để tổ chức triển khai công tác tuyển sinh vào các trường mầm non lớp 1, lớp 6 và lớp 10 năm học hai nghìn.

Được đảm bảo nghiêm túc, chính xác, công bằng, khách quan, công khai, minh bạch và đúng quy chế.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu các trưởng phòng giáo dục và đào tạo quận huyện thị xã.
Hiệu trưởng các trường trung học phổ thông, trung học phổ thông có nhiều cấp học.
Giám đốc Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp, Giáo dục thường xuyên thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố.
Về việc tăng cường chỉ đạo công tác tuyển sinh vào các trường mầm non, lớp 1, lớp 10 trung học phổ thông trên địa bàn thành phố.
Sau khi Sở Giáo dục và Đào tạo ban hành văn bản hướng dẫn tuyển sinh vào các trường mầm non lớp 1 và lớp 6 năm học hai nghìn.
Phòng Giáo dục và Đào tạo chủ động tham mưu Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã phê duyệt kế hoạch tuyển sinh trên địa bàn theo đúng quy định.
Chỉ đạo các cơ sở giáo dục trên địa bàn thực hiện đúng kế hoạch và phương thức tuyển sinh đã được phê duyệt.
Bên cạnh đó, chỉ đạo và tổ chức tuyển sinh theo đúng kế hoạch, phương thức và thời gian tuyển sinh sau khi có văn bản hướng dẫn tuyển sinh.
Đặc biệt, các cơ sở giáo dục không thực hiện thu giữ hồ sơ của học sinh nếu học sinh không có nguyện vọng theo học tại trường.
Không được yêu cầu học sinh hoặc cha mẹ học sinh nộp tiền giữ chỗ hay bất cứ khoản thu nào khác không đúng quy định, gây khó khăn, bức xúc cho học sinh, cha mẹ học sinh và dư luận.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sẽ phối hợp với các đơn vị liên quan tăng cường thanh tra, kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định.
Thưa quý vị, mô hình khu ẩm thực bên cánh đồng lúa nhằm tạo sinh kế cho người khó khăn vừa được cho phép hoạt động trở lại ở vị trí mới phù hợp, đã thu hút đông đảo người dân, du khách tiếp tục đến thưởng thức, trải nghiệm.
Mô hình khu ẩm thực bên cánh đồng tại xã An Nhất, huyện Long Điền mới đây vừa được hoạt động trở lại sau 20 ngày tạm dừng kể từ ngày 1 tháng 3.
Ở vị trí mới, cầu Móc đã rộng rãi hơn với hai tuyến đường nội đồng song song, bảo đảm cho việc buôn bán và đậu xe của người đến khu ẩm thực.
Được phép hoạt động từ 16 đến 22 giờ hàng ngày, nhưng từ khoảng 15 giờ cánh đồng đã nhộn nhịp dần khi người bán tất bật chuẩn bị quầy hàng, người mua đến check-in cho thưởng thức.
Đến khá sớm, chị Tường Vi ngụ thị trấn Long Hải tranh thủ check-in với những quầy hàng và bên cánh đồng lúa.
Chị Vi cho biết khi nhận được thông tin chợ quê An Nhất hoạt động trở lại, chị đã rủ bạn bè cùng đến thưởng thức, chụp ảnh.
Vừa được phép hoạt động nên nhiều hạng mục vẫn đang được hoàn thiện dần như điện, ánh sáng, wifi tại khu ẩm thực dài gần 1 km.
Viettel đã tài trợ và đang tiến hành lắp đặt phát wifi miễn phí phục vụ người dân du khách.
Nhiều gian hàng nhanh chóng để kịp bày bán lúc 16 giờ, tất bật lột chuối để nướng.
Bà Thanh cho biết bản thân rất vui khi chợ hoạt động trở lại để người khó khăn có được sinh kế, có thu nhập cải thiện cuộc sống.
Về chiều càng đông người kéo đến thưởng thức các món ăn bên cánh đồng.
Khiến không khí càng thêm nhộn nhịp, nhiều quầy thực khách ngồi kín chỗ.
Theo hợp tác xã vận hành khu chợ, đang có 63 quầy hàng hoạt động kinh doanh buôn bán, tăng gần gấp 3 lần so với trước đây.
Nhiều người men theo lối nhỏ xuống ruộng lúa để check-in trong ánh nắng chiều, không khí nhộn nhịp kéo dài từ chiều đến đêm.
Trong 2 ngày đầu hoạt động, ước tính mỗi ngày có hàng ngàn thực khách đến khu ẩm thực dù không phải dịp cuối tuần.
Khách đông nên một số gian hàng sớm hết thức ăn.
Khoảng 19 giờ 15 phút đã có gian hàng ngừng buôn bán.
Dọn dẹp quầy hàng.
Được biết, các hộ kinh doanh không phải đóng chi phí mặt bằng mà chỉ đóng một khoản tiền nhỏ để trông giữ xe.
Dọn dẹp giữ gìn vệ sinh môi trường tại khu ẩm thực.
Thưa quý vị, những ngày cuối tháng 3, sông Đà chảy qua địa phận tỉnh Hòa Bình có màu nước xanh trong cuộn chảy.
Hai bên bờ là khung cảnh hoang sơ hùng vĩ.
Đây được xem là khoảnh khắc đẹp chỉ xuất hiện một lần trong năm trên sông Đà hùng vĩ.
Sông Đà chảy trên địa phận tỉnh Hòa Bình dài khoảng 93 km và có khoảng 70 km chảy trên địa phận các xã vùng cao thuộc huyện Đà Bắc, có diện tích mặt nước khoảng 6.000 ha.
Sông Đà không chỉ cung ứng nước cho các hoạt động nông nghiệp, công nghiệp mà còn tạo điều kiện thuận lợi cho người dân Đà Bắc nói riêng và Hòa Bình nuôi trồng thủy sản, phát triển du lịch sinh thái, du lịch nghỉ dưỡng, các hoạt động khám phá trải nghiệm.
Vào cuối tháng 3, nước sông Đà có màu xanh trong, ánh nắng chiếu vào mặt nước lấp lánh.
Cảnh quan sông Đà mùa này hùng vĩ và thơ mộng hiếm có, thu hút rất đông du khách đến tìm trải nghiệm du lịch lòng hồ.
Nơi đây có nhiều thôn bản các dân tộc Tây Mường Giao, Thái vẫn đang được bảo tồn, giữ nguyên vẹn hiện trạng kiến trúc nhà sàn gỗ, mái lá hoặc nhà gỗ trệt đất.
Các lễ hội văn hóa địa phương được lưu giữ, cộng đồng các dân tộc quần tụ sinh sống tạo thành vùng đất Đà Bắc giàu bản sắc.
Tất cả di sản đó đều được chính quyền các cấp tỉnh Hòa Bình định hướng phát triển trở thành sản phẩm du lịch tiêu biểu của Đà Bắc nói riêng và của tỉnh Hòa Bình nói chung.
Sông Đà không chỉ cung cấp nguồn tài nguyên lớn cho ngành điện mà lưu vực có tiềm năng tài nguyên to lớn với nhiều loại khoáng sản quý hiếm.
Các hệ sinh thái đặc trưng bao gồm các nguồn sinh vật với mức đa dạng sinh học cao.
Theo số liệu của Phòng Nông nghiệp huyện Đà Bắc, nuôi cá lồng trên sông Đà đạt sản lượng hàng năm đạt tới 1.000 tấn, mang lại nguồn thu hàng chục tỷ đồng.
Hồ Thủy điện Hòa Bình từ nhiều năm qua thu hút số lượng lớn du khách trong ngoài nước đến du ngoạn, chèo thuyền, kayak.
Mảnh đất, núi rừng Đà Bắc còn chứa đựng những giá trị văn hóa vật thể, phi vật thể hấp dẫn.
Sắc thái văn hóa của dân tộc Tày, Mường, Dao, Thái tạo thành một bản hợp ca nhiều hương sắc.
Sáng ngày 23 tháng 3, Ủy ban nhân dân thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức giải đua ghe truyền thống thành phố Huế lần thứ 3 năm 2024.
Thu hút hàng trăm vận động viên tham gia cùng với hàng nghìn người dân, du khách cổ vũ.
Đông đảo người dân và du khách đã tập trung hai bên bờ sông Hương và sông Đông Ba để theo dõi giải đua ghe truyền thống thành phố Huế.
Trên bờ khán giả hò reo cổ vũ, ở dưới nước các vận động viên tranh tài quyết liệt, tất cả tạo nên một không khí hết sức sôi động hấp dẫn.
Giải đua ghe truyền thống thành phố Huế được tổ chức nhằm chào mừng kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tháng 3 năm 1931, 26 tháng 3 năm 2024, 49 năm ngày giải phóng tỉnh Thừa Thiên Huế, 26 tháng 3 năm 1975, 26 tháng 3 năm 2024.
và bảy mươi tám năm ngày truyền thống ngành thể thao việt nam hai mươi bảy tháng ba năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu hai mươi bảy tháng ba năm hai nghìn hai mươi bốn
theo đó giải có hơn bốn trăm linh vận động viên nàm nữ đến từ chín năm
Trăm vận động viên nam nữ đến từ 9 đơn vị trên địa bàn thành phố Huế, bao gồm phường Thủy Vân, phường Gia Hội, phường An Đông, phường Hương Phong, phường Hương Vinh.
Xã Hải Dương, phường Phú Hậu, phường Kim Long và xã Phú An, huyện Phú Vang.
Các đội thi đấu bằng loại ghe 9 người và tham gia tranh tài 9 độ đua gồm độ cúng nam và độ phá nam, bơi 3 vòng, 6 cháo, các độ tiền nam, nữ bơi 2 vòng, 4 cháo.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Huế cho biết, giải đua ghe truyền thống là dịp để các vận động viên giao lưu.
Học hỏi kinh nghiệm, tăng cường đoàn kết. Đây cũng là cơ hội quảng bá các hoạt động văn hóa, thể dục thể thao truyền thống của địa phương.
Gắn liền với kích cầu du lịch, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, đồng thời tiếp tục đẩy mạnh cuộc vận động toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại.